Thông tin cập nhật về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm liên quan đến vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông Lào Cai.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố bị can Dương Đức Minh, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Giao thông Lào Cai.
Về hành vi nhận hối lộ, bị can Nguyễn Kim Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Việt Lâm, có địa chỉ tại đường Trần Đại Nghĩa, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, về tội đưa hối lộ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Dương Đức Minh.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi làm việc và ra quyết định tạm giữ Nguyễn Kim Dương. Quá.
Xác định để mua hồ sơ cải tạo xe ô tô tải thành xe ô tô tải có cần cẩu tự hành, Dương đã đưa hối lộ cho Minh.
Cụ thể, sau khi Dương thực hiện cải tạo phương tiện xe ô tô tại xưởng sửa chữa phương tiện của Dương.
Thì đối tượng này đưa phương tiện đến công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông Lào Cai mã số 2401D để kiểm định.
Sau khi kiểm định, Dương đã chi phí cho Minh với mỗi phương tiện là 15 triệu đồng. Hiện vụ án đang được mở rộng.
Trong khi đó.
Tại Tuyên Quang, Phó Giám đốc chi nhánh Công ty Cổ phần Đăng kiểm Bắc Kạn tại tỉnh Tuyên Quang Hứa Văn Toàn đã bị bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hứa Văn Toản tại tổ 14 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Và tại nơi làm việc thuộc thôn Lảm Lượng, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Giữ khẩn cấp ông Phạm Ngọc Phượng, 53 tuổi, giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi liên quan đến việc sai lệch kết quả giám định.
Ngoài ông Phượng, nhà chức trách cũng bắt giữ một người là cò giám định.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Phượng.
Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi có chức năng giám định pháp y, giám định thương tích khi có quyết định trưng cầu giám định của cơ quan cảnh sát điều tra.
Đem ma túy từ Đồng Nai lên Lâm Đồng để bán kiếm lời.
Đào Khánh Duy, 21 tuổi, thường trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đang đi tìm kiếm các con nghiện để giao hàng.
Thì bị tổ tuần tra công an xã Phi Tô, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Tối ngày 24 tháng 2, khi đối tượng Duy đang di chuyển trên đường.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra, phát hiện trên người đối tượng có một gói ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng và 5 viên nén màu xanh nghi là ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại nơi thuê trọ của Duy, lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm 17 túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng và 85 viên nén màu xanh là ma túy.
Tại cơ quan công an, Duy khai nhận tất cả số ma túy trên được mua ở Đồng Nai với số tiền là 25 triệu đồng.
Sau đó mang về Lâm Hà để bán cho các con nghiện kiếm lời.
Hiện công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành tạm giữ hình sự đối với Đào Văn Duy để tiếp tục điều tra xử lý.
Chưa đầy 2 giờ đồng hồ sau khi xảy ra vụ án, công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận đã bắt giữ được nghi phạm giả mua vàng rồi cướp bỏ chạy.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Tuấn Anh, sinh năm 1995.
Trú tại xã Bắc Phong, huyện Thuận Bắc để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Lợi dụng trưa nắng, ít người qua lại và cửa hàng vàng chỉ có một người trông coi, Lê Tuấn Anh đã giả vờ làm khách mua hàng.
Khi chủ cửa hàng đưa một lắc tay khoảng 2,2 lượng vàng cho đối tượng xem, Tuấn Anh liền cầm lắc tay trên bỏ chạy.
Chỉ sau 2 tiếng truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ được Lê Tuấn Anh cùng tang vật khi đang trên đường tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Lê Tuấn Anh thừa nhận hành vi của mình.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận với thủ đoạn tương tự trên, vào ngày 12 tháng 1 năm 2023.
Đối tượng đã cướp giật 1,1 lượng vàng của một tiệm vàng khác trên địa bàn thành phố Phan Rang, Tháp Chàm và bán được hơn 30 triệu đồng.
Sử dụng xe máy mang theo hung khí nguy hiểm đánh đập, cướp xe máy của người đi đường đem bán lấy tiền tiêu xài.
Nhóm gần 13 đối tượng tuổi đời từ 15 đến 20, trú tại địa bàn huyện Cẩm Giàng, Nam Sách, thành phố Hải Dương.
Vừa bị công an huyện Gia Lộc phối hợp với công an thành phố Hải Dương bắt giữ.
Chủ mưu cầm đầu là các đối tượng Hoàng Văn Hiền, Lê Anh Tuấn cùng sinh năm 2005, Nguyễn Anh Tú, Lê Văn Trung cùng sinh năm 2003 và Nguyễn Đức Kiên sinh năm 2006.
Tất cả đều ở thành phố Hải Dương.
Tối ngày 11 tháng 2, Hiền và anh Tuấn cùng một số đối tượng chủ mưu trong nhóm đã rủ dê lôi kéo được hơn chục đối tượng đi xe máy.
Mang theo hung khí nguy hiểm như kiếm, dao găm, tuyếp sắt, gậy rút, đi về địa bàn thị trấn Gia Lộc.
Trên đường đi, các đối tượng cầm hung khí mang theo khua khoắng gây náo động.
Tại thị trấn Gia Lộc. Tại địa bàn xã Gia Tân, khi phát hiện hai thanh niên đi xe máy, cả nhóm đã đuổi theo và sử dụng hung khí đánh đập, làm trọng thương hai thanh niên này.
Một trong hai thanh niên bị đuổi đánh đã phải quỳ xuống xin tha.
Nhóm của Hiền mới buông tha không đánh tiếp nữa.
Sau đó nhóm của Hiền đã lấy phương tiện của nạn nhân rồi đem bán cho một đối tượng ở thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương với giá 5 triệu 500 nghìn đồng. Tài sản lấy hiện tại.
Đến chỗ cây xăng Bình Tân thuộc huyện Gia Lộc thì gặp hai thanh niên.
Thì bọn cháu quay lại đuổi đến công ty Havila.
Thì bọn cháu chặn được, cháu có dùng dao, cháu chém một phát vào người ngồi sau nhưng không trúng.
Lúc ấy Tú chặn đầu xe hai thanh niên, Tú vụt 5 phát vào lưng.
Mấy người khác đánh nữa cháu cũng không rõ.
Lúc đầu em xem qua thì em giá trị giá cái xe đấy là 7,5 triệu.
Nhưng lúc sau em xem lại cái xe đấy là đời thấp quá.
Nên là em chỉ giá được 5,5 triệu.
Cái xe đấy thì em không biết là nguồn gốc là bọn Tuấn, là nhóm của Tuấn là lấy ở đâu ra, trộm cắp hay là đi ăn cướp của ai, lừa đảo của ai.
Sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại.
Công an huyện Gia Lộc đã phối hợp với công an thành phố Hải Dương vào cuộc điều tra, xác minh làm rõ, đồng thời bắt giữ, triệu tập các đối tượng có liên quan.
Trong đó có đối tượng Cao Hòa An với vai trò là người tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Trong các nhóm đối tượng này về cái tuổi đời thì có những đối tượng mới đang trong ngồi trên ghế nhà trường, tuổi đời còn rất nhỏ.
Nhưng đã có những cái thực hiện cái hành vi phạm tội hết sức manh động và thực hiện đến cùng.
Và ngay trong đêm thì đã sau khi mà cướp được chiếc xe máy của bị hại thì đã đưa lên bệnh viện Nhi Hải Dương và tháo biển số nhằm che giấu vết.
Để sau đó tiêu thụ tại Quyết Thắng, thành phố Hải Dương.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện gia lộc đã khởi tối vụ án khởi tối bị can

Bắt tạm giam 5 đối tượng về hành vi cướp tài sản và gây dối trật tự công cộng.
Có hai đối tượng cũng bị khởi tố về tội cướp tài sản, nhưng do tại thời điểm gây án đều dưới 16 tuổi.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc cho áp dụng biện pháp bảo lãnh.
Riêng đối tượng Cao Hòa An bị khởi tố bắt giam về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Với các đối tượng còn lại, công an huyện Gia Lộc đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.